Sau sự cố tai nạn lao động tại công trình tòa nhà Condo 2 số 107 Võ Nguyên Giáp.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng khiến một công nhân tử vong.
Thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo tăng cường giám sát, xử lý nghiêm các đơn vị vì giấu sự cố công trình.
Sở Xây dựng Đà Nẵng đã giao thanh tra sở, Chi cục Giám đốc xây dựng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thường xuyên tăng cường kiểm tra giám sát các hoạt động xây dựng, xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định.
Xử lý sự cố công trình. Trước đó, ngày 24 tháng 5, công nhân Hoàng Trọng Dũng khi làm việc tại sảnh thang máy tầng 16.
Thì bị ngã rơi xuống đất tử vong tại chỗ. Tuy nhiên, phía thi công công trình đã giấu chính quyền địa phương cũng như cơ quan công an.